Sáng nay, Sở Y tế Quảng Ngãi thông tin ghi nhận thêm 9 ca mắc dương tính SARS-CoV-2.
Nâng tổng số các ca bệnh tại địa phương từ ngày 26 tháng 6 đến nay lên 81 ca.
Các biện pháp mạnh đã được áp dụng để hạn chế dịch bệnh lây lan.
Tất cả 81 trường hợp được ghi nhận dương tính với SARS-CoV-2 đều ở khu cách ly tập trung.
Và trong khu vực phong tỏa tại xã Phổ Châu và phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ.
Chưa có ca nhiễm ngoài khu vực này.
Trước những phức tạp của dịch bệnh tại điểm nóng phường Phổ Thạnh và xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã nâng mức cảnh báo dịch bệnh lên nguy cơ rất cao.
Và yêu cầu gia đình cách ly với gia đình, thôn tổ cách ly với thôn tổ, phường xã cách ly với phường xã.
Đồng thời yêu cầu người dân trong vùng có dịch ở nhà, hạn chế tối đa ra ngoài.
Trừ các trường hợp thật sự cần thiết như mua lương thực thực phẩm, dược phẩm và hàng hóa dịch vụ thiết yếu khác.